Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương, mưa đã xảy ra rải rác ở các tỉnh thành miền Bắc.
Khiến thời tiết dịu mát hơn.
Theo người dân, những cơn mưa này được gọi là mưa rửa đền.
Dự báo đêm nay và sáng sớm ngày mai, tại Bắc Bộ mưa còn xảy ra rải rác.
Tập trung nhiều ở các tỉnh vùng núi.
Trong cơn dông, người dân cần đề phòng có tố lốc cũng như là gió giật mạnh.
Sau đó thì trời chuyển nắng vào ngày mai, nắng nóng tiếp tục xuất hiện.
Tại các tỉnh thuộc Tây Bắc Bộ có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 38 độ, có nơi còn trên 39 độ.
Còn với các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, nắng nóng cũng gia tăng hơn.
Tập trung nhiều vào khu vực đồng bằng.
Với nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên mức từ 33 đến 36 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, từ ngày mai, nắng nóng có xu hướng tăng hơn về diện.
Kéo dài từ Thanh Hóa đến tận Phú Yên.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 38 độ.
Có nơi còn trên 39 độ, tập trung ở khu vực vùng núi phía Tây.
Còn tại các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, nắng vừa phải.
Với nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục được thời tiết đặc trưng.
Cao điểm của mùa khô, khi trời phổ biến là không mưa, nắng nhiều trong ngày.
Nắng nóng xảy ra diện rộng trên cả hai khu vực.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 34 đến 37 độ, có nơi còn trên 37 độ.
Cùng độ ẩm giảm thấp.
Nên người dân chú ý có các biện pháp phòng chống cháy nổ.
Đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Trên hầu khắp Biển Đông, bao gồm cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Gió có hướng đông đến đông nam phổ biến với cường độ trung bình yếu.
Đi cùng với thời tiết là ít mưa, tầm nhìn xa thông thoáng.
Nên thuận lợi cho các hoạt động hàng hải cũng như là đánh bắt hải sản của bà con ngư dân.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới 34 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Chiều và đêm có mưa rải rác, sau mưa giảm.
Ngày mai thì nắng nóng, gió đông nam đến nam cấp 2.
Nhiệt độ giao động từ 24 đến 36 độ.